Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của rãnh mây rông kết hợp với hội tụ gió nên trong đêm nay tại Bắc Bộ, mưa rông sẽ tiếp tục xuất hiện.
Nhưng vùng mưa vừa mưa to sẽ thu hẹp lại, chỉ còn ở khu vực Trung Du và vùng núi.
Tại vùng đồng bằng, trong đó có cả thủ đô Hà Nội, mưa sẽ chỉ ở diện giải rác với lượng không quá nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở vùng núi là từ 30 đến 33 độ, khu vực đồng bằng từ 31 đến 34 độ.
Tuy mưa có giảm đi nhưng do có mưa nhiều ngày trước đó nên bà con ở vùng núi vẫn cần đề cao cảnh giác với các hiện tượng ngập úng ở vùng trũng thấp, lũ quét, sạt lở đất đá ở khu vực ven sông suối, đặc biệt là vào thời điểm về đêm.
Lui xuống Trung Bộ, sau 2 ngày nắng nóng hạ nhiệt thì đến ngày hôm nay số điểm nắng nóng sẽ gia tăng trở lại.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Phú Yên chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt, với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi 38, 39 độ.
Bà con nơi đây cần lưu ý khi sử dụng điện, tránh tình trạng quá tải gây cháy nổ hỏa hoạn.
Khu vực có thời tiết dễ chịu nhất của miền Trung chính là các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất ngày chỉ từ 33 đến 36 độ.
Đến với các tỉnh thành phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai thời tiết có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ phổ biến từ 29 đến 32 độ tại Tây Nguyên và 31 đến 34 độ tại Nam Bộ.
Về chiều tối, khu vực duy trì mưa rào và rông rải rác do hoạt động của đới gió Tây Nam.
Hiện tượng thời tiết cực đoan trong cơn rông như sấm sét và gió giật mạnh cũng sẽ xuất hiện cục bộ.
Bởi vậy khi lưu thông, người dân cần hết sức cảnh giác hoặc tìm nơi tránh trú an toàn đợi thời điểm mưa rông mạnh qua đi.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa phổ biến có mưa vài nơi, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4, tầm nhìn xa trên 10 km, nhiệt độ từ 28 đến 33 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ, tầm nhìn xa trên 10 km, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật.